Vượt cạn với những người mẹ bình thường trong mùa dịch Covid-19 tại tâm dịch vốn dĩ đã là điều thiệt thòi.
Nhưng với những người mẹ mắc Covid-19 thì sự khó khăn đó càng nhân lên hàng chục lần.
Tại tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Hùng là bệnh viện sản phụ khoa lớn nhất với quy mô 1.200 giường bệnh.
Trong những ngày qua, hàng trăm y bác sĩ đã miệt mài không ngừng nghỉ để hỗ trợ các sản phụ mắc Covid-19 vượt cạn với các y bác sĩ.
Mỗi lần nghe tiếng khóc chào đời của các em bé trong các khu điều trị là mọi mệt mỏi đều gần như tan biến.
Với họ, những đứa trẻ chào đời của các sản phụ mắc Covid-19 chính là những thiên thần đặc biệt.
Nhưng đằng sau phút giây đó chính là sự nỗ lực đến 200, 300% của cả một đội ngũ y bác sĩ, hàng trăm con người.
Có những phút giây họ mệt đến lả đi, làm việc đến quên ăn. Rất nhiều trong số họ là phụ nữ.
Họ hiểu rằng.
Sinh con giữa mùa dịch, khổ trăm bề, nên luôn cố gắng để bù đắp những phần thiệt thòi đó.
Tuy không được sự động viên của người thân, nhưng giữa lúc căng thẳng của đại dịch Covid-19.
Được mẹ tròn con vuông là cả một phép màu với những sản phụ tại đây.
Đại dịch vẫn còn căng thẳng với hàng nghìn ca nhiễm mỗi ngày, nhiều thiên thần nữa đang chuẩn bị ra đời.
Để một nụ cười nữa được tỏa lên trên môi những người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa lúc những khó khăn, ngặt nghèo, bủa vây, rồi những tiếng cười như thế này sẽ rộn rã hơn nữa.
Khi chúng ta chiến thắng Covid.